Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân TV. Thưa quý vị, hội nhập, người Việt đi nước ngoài cũng nhiều hơn. Theo số liệu tại
quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình nhân dân

Nếu các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài thực hiện tốt chức năng bảo hộ, không chỉ tạo thuận lợi cho công dân Việt ở nước ngoài mà còn là chỗ dựa khi xảy ra những bất trắc.
Không để công dân Việt bị o ép, đối xử bất công ở nước ngoài cũng là để khẳng định vị thế của Việt Nam với các nước.

Trong bối cảnh hợp tác kinh tế thương mại song phương còn khiêm tốn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực Bhutan có nhu cầu như máy móc và phụ tùng ngành nông nghiệp và sản xuất, đồ gỗ nội thất.
Hai bên thúc đẩy hợp tác du lịch, các chuyến bay theo hình thức thuê bao trọn gói nhằm khai thác các điểm tương đồng về văn hóa, đặc biệt là Phật giáo. Mong muốn phía Bhutan tiếp tục tạo điều kiện để công dân Việt Nam sinh sống, làm việc ở sở tại, đóng góp vào nền kinh tế Bhutan và làm cầu nối cho quan hệ hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm trên lĩnh vực nông nghiệp với Bhutan. Thủ tướng mong Bhutan sẽ tiếp tục ủng hộ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để hai nước có tiếng nói đồng thuận tại các tổ chức mà hai bên là thành viên.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ bà Nguyễn Thị Hương Lan, Phó Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. You have watched the outstanding events from the past week. Now let's meet with new
Bà Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974, tốt nghiệp trường Đại học Quốc gia Hà Nội, thạc sĩ luật quốc tế, trường Đại học Westminster, Anh Quốc, thông thạo tiếng Anh, tiếng Trung.
Từ năm 1996 đến năm 2015, làm việc tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Châu, Trung Quốc.
Từ năm 2015 đến nay, Phó Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn bà Hương Lan đã nhận lời tham dự chương trình của truyền hình Nhân dân.
Vâng, thưa bà, có thể nói là trong thời gian vừa qua thì chúng ta đã đạt được những thành công nhất định trong công tác bảo hộ công dân.
Có lẽ là bà hoàn toàn hình dung và là cái người hiểu rõ nhất về một bức tranh đầy màu sắc trong công tác này trong thời gian qua.
Khi mà phải trải qua rất là nhiều những cái nỗ lực cố gắng rồi sự phối hợp giữa các bên trong một thời gian dài.
Thậm chí là cả tiếng cười và nước mắt khi mà chúng ta giải quyết một sự vụ nào đó.
Đúng như vậy, công tác bảo hộ công dân thì hiện nay rất là đa dạng về tính chất cũng như là tính chất vụ việc cũng như là số lượng.
Trong cái thời gian gần đây thì những cái vụ việc về bảo hộ công dân thì càng ngày càng gia tăng.
Tăng cả về số lượng và cũng như là tính chất thì ngày càng phức tạp.
Ví dụ như là có những cái công dân bị tử vong ở nước ngoài, cũng như là chẳng hạn như là giam giữ hoặc là bị bắt giam ở nước ngoài.
Hoặc là có những cái công dân bị mất tích ở nước ngoài, hoặc là gặp những cái khó khăn hoạn nạn khác.
Cũng có trong những trường hợp chẳng hạn như gặp thiên tai, khủng bố thì những trường hợp đó là công dân cũng rất cần cái sự bảo vệ của nhà nước.
Đó là một số cái ví dụ liên quan đến tính mạng của cơ.
Dân mà cần được bảo hộ.
Ngoài ra thì công dân có những vụ việc mà liên quan đến tài sản cũng như là những cái quyền lợi hợp pháp khác của công dân thì cũng được nhà nước bảo hộ.
Nói về sự phức tạp của công tác bảo hộ công dân thì chúng tôi cũng phân loại theo từng cái tính chất vụ việc và theo từng cái gói giải pháp, từng cái gói giải pháp khác nhau.
Ví dụ như từ những cái vụ việc đơn giản là xác minh nhân thân hoặc là thăm lãnh sự, tức là thăm công dân khi mà công dân bị tạm giữ chẳng hạn.
Ở nước ngoài hoặc là đến những cái vụ việc phức tạp như là giải cứu, bảo hộ công dân trong những cái tình huống khủng hoảng diện rộng hơn.
Ví dụ như là ở trong những cái địa bàn có khủng bố hay là có nội chiến, vân vân, hoặc là có thiên tai trên diện rộng.
Thì đó là những cái trường hợp mà chúng tôi đã tiến hành có những cái tính chất khác nhau và cái gói giải pháp bảo hộ công dân là khác nhau.
Hoặc là có một số cái trường hợp khác ấy.
Thì là cán bộ bảo hộ công dân cũng cần phải giao thiệp với cả các cái cơ quan sở tại ở nước ngoài để bảo vệ các cái quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Ví dụ như là trong những trường hợp mà công dân liên quan đến những cái vụ việc mà vụ việc mang tính chất pháp lý mà kéo dài ở nước ngoài.
Thì lúc đó là cái công tác bảo hộ công dân cũng rất là phức tạp.
Cao hơn nữa thì là cái việc triển khai bảo hộ công dân ở trong cái tình huống khủng hoảng ở diện rộng.
Hoặc là theo đuổi những cái vụ việc có cái tính chất đặc biệt.
Nghiêm trọng và chưa có tiền lệ.
Ví dụ như là giải cứu con tin mà bị cướp biển bắt cóc chẳng hạn.
Thì đấy là cũng chưa có tiền lệ.
Thì cũng rất là cái công tác bảo hộ công dân cũng rất là khó khăn.
Và chúng tôi cũng đã từng có những cái giải pháp để giải quyết những cái trường hợp đó.
Hoặc là những cái trường hợp mà công dân ta vướng vào cái phòng lao lý ở nước ngoài.
Nhưng mà trong cái thời gian rất là dài.
Thì công tác bảo hộ công dân của chúng tôi cũng rất là tập trung và bảo hộ công dân trong những cái trường hợp như vậy.
Như vậy thì chúng ta có thể hiểu được rằng là khi mà công dân Việt Nam được bảo vệ, không bị đối xử o ép hay là bất công ở nước ngoài.
Thì phần nào khẳng định được vị thế Việt Nam trên trường quốc tế phải không ạ?
Trên cái cơ sở đánh giá như vậy thì Bộ Ngoại giao đã luôn coi cái công tác bảo hộ công dân là một cái nhiệm vụ hàng đầu.
Và lãnh đạo Bộ Ngoại giao đã có những cái chỉ đạo sát sao đối với Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cũng như là cơ quan đại diện thực hiện cái công tác bảo hộ công dân với cái phương châm là.
Chủ động, kịp thời, chuyên nghiệp và hiệu quả nhằm bảo vệ cái quyền và lợi ích hợp pháp của công dân ở nước ngoài.
Đây cũng là những cái thực hiện cái trách nhiệm của nhà nước đối với công dân và cũng đồng thời là.
Để nhằm nâng cao cái vị thế, cái uy tín chính trị của nhà nước trên trường quốc tế cũng như là trong con mắt người Việt Nam ở nước ngoài.
Để làm tốt được công tác bảo hộ công dân thì cần sự phối hợp của rất nhiều bên.
Thế thì trong quá trình phối hợp thì chúng ta gặp phải những khó khăn gì?
Khó khăn thì trước hết là đến từ thực tế.
Nhiều công dân là chưa nắm được các cái quy định của sở tại, cho nên là cũng có một số công dân là vi phạm các cái quy định pháp luật của sở tại.
Bên cạnh đó thì các cái loại hình tội phạm thì ngày càng gia tăng.
Nhất là những cái loại hình tội phạm đa quốc gia, xuyên quốc gia và như là buôn bán người chẳng hạn, hoặc là di cư bất hợp pháp.
Hoặc là cái tình trạng lao động di cư.
Di cư tự do qua biên giới với các nước láng giềng thì ngày càng gia tăng.
Hiện tượng là tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển các nước thì tiếp tục là diễn biến rất là phức tạp.
Thứ hai là cái việc nhận thông tin nhanh và chính xác thì cũng là một cái vấn đề rất quan trọng để Cục Lãnh sự và Bộ Ngoại giao và cơ quan đại diện thực hiện được nhanh chóng cái công tác bảo hộ công dân.
Nếu như thông tin đến chậm hoặc là thông tin được qua nhiều.
Các cái khâu trung gian khác nhau thì đấy là một cái khó khăn cho cái công tác bảo hộ công dân chúng tôi được thực hiện một cách ngay kịp thời và hiệu quả.
Do vậy nên là ngay khi gặp khó khăn ở nước ngoài thì chúng tôi cũng rất là mong muốn là các công dân sẽ liên hệ ngay với các cơ quan đại diện ở sở tại.
Hoặc là các liên hệ với Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao qua các cái số điện thoại đường dây nóng của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao để có được cái sự hỗ trợ kịp thời.
Tất nhiên là để thực hiện được những cái điều này thì công dân cần phải ghi lại cái số điện thoại đường dây nóng nêu trên.
Và tốt nhất là các bạn ghi lại trước khi xuất cảnh ra nước ngoài, thì khi mà các gặp khó khăn là chúng ta có thể liên hệ được ngay.
Thứ ba là khó khăn về nguồn lực và nhân lực.
Trên thế giới thì có hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên là cho tới điểm hiện tại thì chúng ta mới có hơn 92.
Cơ quan đại diện ở nước ngoài thực hiện công tác lãnh sự và công tác bảo hộ công dân.
Nhiều cơ quan đại diện thì lại có trách nhiệm kiêm nhiệm nhiều cái địa bàn khác nhau.
Và một số cơ quan đại diện, số lượng cán bộ thì cũng rất là hạn chế, từ 5 đến 7 người.
Mà họ mỗi một cán bộ lại phụ trách nhiều các mảng công việc khác nhau.
Ví dụ như là chính trị, kinh tế, bảo hộ công dân, lãnh sự, rồi tuyên truyền báo chí, vân vân.
Thế thì trong những trường hợp mà công dân gặp khó khăn.
Ở những cái nước địa bàn kiêm nhiệm chẳng hạn, không có cơ quan đại diện.
Hoặc là ở những cái địa bàn mà rất xa, cách cơ quan đại diện đến hàng nghìn km.
Mà lại đi lại khó khăn thì đấy là những khi mà thực hiện cái công tác bảo hộ công dân.
Thì chúng tôi cũng là gặp những cái khó khăn nhất định.
Thứ tư là khó khăn về kinh phí.
Quỹ bảo hộ công dân đã được thành lập và đã hoạt động rất là hiệu quả.
Tuy nhiên là cơ chế hoạt động của quỹ thì đây mới chỉ là.
Cái nguồn hỗ trợ theo nguyên tắc là tạm ứng cho công dân.
Để giải quyết những cái khó khăn trước mắt cho công dân.
Và đưa công dân về nước trong một cái thời gian ngắn nhất có thể.
Để tránh những cái rủi ro phát sinh ở nước ngoài.
Tuy nhiên là công dân có cái trách nhiệm là hoàn lại cái chi phí tạm ứng đó.
Trên thực tế là nhiều trường hợp cơ quan đại diện.
Thì cũng gặp những cái khó khăn trong cái việc là tìm những thu xếp chỗ ở.
Hoặc là thu xếp thuốc men, quần áo.
Các cái vật liệu, những cái vật dụng thiết yếu cho công dân.
Khi công dân gặp khó khăn ở nước ngoài vì không có kinh phí.
Hoặc là trong những trường hợp mà công dân bị nạn.
Hoặc là bị tử vong ở nước ngoài thì cái việc đưa thi hài về nước.
Là cũng rất khó khăn vì cơ quan đại diện cũng không có kinh phí trong việc đó.
Hoặc là những cái trường hợp mà cần phải thu xếp để hỗ trợ pháp lý.
Cho những vụ việc kéo dài, công dân mà vướng vào những cái vụ việc.
Về pháp lý ở nước ngoài mà.
Trong cái thời gian dài thì cũng cơ quan đại diện cũng không có kinh phí trong cái việc hỗ trợ đó.
Thì đó là những cái khó khăn mà chúng tôi đang phải đối mặt.
Tiếp đó là sự tham gia tích cực của truyền thông.
Trong cái thời đại hiện nay, thời đại 4.
Thì cái thông tin được lan truyền rất là nhanh và không giới hạn về địa lý.
Đây cũng là một cái điểm mạnh mà chúng tôi có thể tận dụng.
Để thực hiện cái công tác bảo hộ công dân được nhanh chóng, hiệu quả.
Tuy nhiên, nếu như mà thông tin không chính xác hoặc là thông tin chưa được kiểm chứng.
Gây cho khó khăn gấp rất nhiều lần cho công tác bảo hộ công dân.
Với những gì mà bà vừa chia sẻ thì chúng ta cũng có thể thấy được rằng là.
Áp lực đối với những người thực hiện công tác bảo hộ công dân ngày càng lớn.
Khi mà dư luận thì có những sự quan tâm nhất định đến công tác này.
Tôi nghĩ là trên cả thái độ hay trách nhiệm thì còn yêu cầu.
Ở những nhà ngoại giao một bản lĩnh chính trị vững vàng nữa.
Mục tiêu cao nhất của công tác bảo hộ công dân đó là.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Nhưng đương nhiên là chính phủ chúng ta không bảo hộ.
Cho những hành vi sai trái của công dân Việt Nam tại nước sở tại.
Vậy thì bà đánh giá như thế nào về ý thức chấp hành?
Cũng như công dân Việt Nam có nắm được những cái quy định cơ bản.
Của nước sở tại hay không.
Hệ thống pháp luật của nhà nước ta đã có quy định rõ ràng.
Từ hiến pháp đến các văn bản luật và văn bản dưới luật.
Về cái trách nhiệm bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Tôi có thể gói gọn lại bằng việc nhắc lại lời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh.
Là tất cả công dân Việt Nam và pháp nhân Việt Nam ra nước ngoài.
Đều có quyền được bảo hộ.
Bảo hộ các cái quyền và lợi ích hợp pháp của họ ở nước ngoài.
Vì vậy khi xảy ra bất kỳ một cái vấn đề gì liên quan đến pháp lý.
Hay là an toàn tính mạng, hay là cách đối xử, hành xử của sở tại.
Mà gây khó khăn cho công dân khi ở nước ngoài.
Thì đều được sự bảo hộ của nhà nước Việt Nam.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Thì có trách nhiệm thực hiện cái quyền đó cho công dân Việt Nam.
Nhà nước ta thì không bảo hộ các cái hành vi vi phạm pháp luật.
Của công dân.
Còn đối với những cái hành vi mà đúng đắn.
Và những cái quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Thì nhà nước sẽ bảo hộ và bảo hộ bằng tất cả các biện pháp.
Ví dụ như bảo hộ ngoại giao, bảo hộ lãnh sự.
Hay là thậm chí là bảo hộ pháp lý.
Về tình hình công dân Việt Nam vi phạm pháp luật nước ngoài.
Thì phải nói là phần lớn công dân ta ra nước ngoài.
Đều chấp hành tốt các cái quy định của pháp luật nước ngoài.
Rất là tiếc là có một số công dân.
Cũng có vẫn vi phạm pháp luật nước ngoài.
Qua thực tiễn thì chúng tôi thấy rằng là gì?
Đa số những cái người mà vi phạm pháp luật nước ngoài đó.
Chủ yếu là chưa tìm hiểu.
Về các cái quy định của sở tại.
Về tình hình của nước đến.
Cũng như là pháp luật và phong tục.
Tập quán của nước sở tại.
Cho nên là họ đã có những cái hành vi vi phạm đó.
Chúng tôi nghĩ là điều đầu tiên.
Khi công dân chuẩn bị ra nước ngoài.
Thì cần phải có tìm hiểu.
Những cái thông tin về cái nước mà mình sẽ đến.
Những cái pháp luật hoặc là phong tục tập quán.
Của nước sở tại.
Để hạn chế được những cái tình huống gặp hoạn nạn.
Tình huống gặp rủi ro khi ở nước ngoài.
Đối với công dân đi lao động ở nước ngoài.
Thì chúng tôi nghĩ là.
Cũng cần thiết là phải nghiên cứu rất là kỹ.
Về những cái hợp đồng lao động.
Và những cái điều kiện sinh hoạt.
Ở nước sở tại.
Để tránh những cái rủi ro và bất trắc.
Có thể xảy ra.
Người lao động thì cũng cần phải.
Tìm hiểu và.
Nhận thức rõ được cái việc là.
Nếu mà họ vi phạm hợp đồng.
Hoặc là họ bỏ hợp đồng.
Hoặc là họ cư trú ở lại bất hợp pháp.
Thì cái điều đó sẽ dẫn đến.
Những cái hậu quả rất là nghiêm trọng.
Không những là cho bản thân.
Những cái người lao động đó.
Mà thậm chí còn có ảnh hưởng xấu.
Đến cái hình ảnh của con người.
Của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Đối với các bà con ngư dân ấy.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Cũng rất cần thiết.
Phải nâng cao cái nhận thức.
Và hiểu biết về pháp luật của nước ngoài.
Để chỉ đánh bắt cá.
Đánh bắt hải sản, khai thác hải sản.
Trong cái vùng biển của Việt Nam thôi.
Và không được đánh bắt trong các cái vùng biển.
Của nước ngoài.
Khi mà đánh bắt trong vùng biển nước ngoài.
Thì nếu như mà có những cái rủi ro xảy ra.
Thì rất là thiệt hại rất là lớn.
Cho bà con ngư dân thiệt hại không những.
Về tài sản, về con người.
Mà còn ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của đất nước.
Khi mà lắng nghe những chia sẻ.
Của bà Hương Lan thì tôi vẫn còn.
Thì tôi nhớ đến Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Trong khi trả lời phóng viên báo chí.
Vào đầu năm 2019.
Thì có chia sẻ một mong muốn.
Của ông là người dân.
Việt Nam khi đi ra nước ngoài.
Khi có bất cứ vấn đề gì thì đều biết.
Về đường dây nóng để liên hệ với cơ quan đại diện.
Việt Nam ở nước ngoài.
Vậy thì theo bà là trong thời gian vừa qua.
Tổng đài bảo hộ công dân đã thể hiện rõ.
Chức năng là một phương tiện hỗ trợ đắc lực.
Cho người dân khi đi ra nước ngoài hay chưa?
Kể từ khi khai trương.
Tháng 2 năm 2015.
Thì với sự phối hợp của tổng công ty.
Viễn thông Quân đội Viettel.
Chúng tôi đã triển khai tổng đài bảo hộ công dân.
Với số là 84.
Và đã tiếp nhận.
Và giải đáp và xử lý hàng chục nghìn.
Cuộc gọi liên quan đến công tác.
Bảo hộ công dân. Định kỳ hàng năm.
Thì Bộ Ngoại giao cũng phối hợp với Viettel.
Để tổ chức những cái lớp tập huấn.
Cho cán bộ nhân viên trực tổng đài.
Để cập nhật những cái thông tin.
Cũng như cập nhật những cái.
Những cái cách xử lý.
Đối với những tình huống mà công dân gặp hoạn nạn.
Ở nước ngoài.
Đối với những câu hỏi khó.
Thì tổng đài báo công dân.
Sẽ chuyển tiếp cái cuộc gọi đó.
Tới những cái đường dây nóng.
Của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao để chúng tôi cán bộ.
Phụ trách cái công tác bảo hộ công dân.
Trực tiếp giải đáp và giải quyết.
Những công việc đó. Đặc biệt là.
Từ ngày 13 tháng 12 năm 2017.
Thì chúng tôi cũng đã.
Cùng với Viettel để.
Triển khai tin nhắn tự động.
Đối với các công dân.
Đi ra nước ngoài sử dụng dịch vụ.
Roaming của nhà mạng này. Khi công dân.
Đi ra nước ngoài thì ngay lập tức là công dân.
Sẽ nhận được cái tin nhắn thông báo.
Về đường dây nóng về bảo hộ công dân.
Cũng như là các cái số điện thoại.
Cần thiết, số điện thoại của cơ quan đại diện.
Cũng như số điện thoại của Cục Lãnh sự.
Để khi mà phòng cái trường hợp.
Mà có cái rủi ro xảy ra thì công dân.
Có thể liên hệ với chúng tôi bất kỳ lúc nào.
Tuy nhiên với cái thách thức hiện nay.
Về vụ việc công dân.
Đi ra nước ngoài ngày càng.
Nhiều và mục tiêu.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bộ Ngoại giao đặt ra cho công tác bảo hộ công dân.
Thì cần phải phát huy.
Nhiều cái phương tiện hỗ trợ hơn nữa.
Cho công dân và theo chúng tôi nghĩ là.
Cần phải hoàn toàn miễn phí cho công dân.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Thì cũng đang nghiên cứu.
Cái khả năng để.
Thiết kế một cái phần mềm ứng dụng.
Cài đặt trên các cái thiết bị thông minh.
Về chuyên về công tác bảo hộ công dân.
Để cho công dân có thể cài đặt trên các cái thiết bị của mình.
Và có thể sử dụng.
Cập nhật thông tin bất kỳ lúc nào.
Và sử dụng.
Khi mà có cái gặp.
Cái khó khăn ở nước ngoài cần sự trợ giúp.
Khi lắng nghe.
Những chia sẻ của bà Hương Lan thì tôi.
Nhớ lại cái cảm giác của mình.
Khi mà bước ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Và sử dụng dịch vụ.
Minh thì có nhận được cái tin nhắn.
Như là bà vừa chia sẻ.
Tôi cảm thấy là có một cái cảm giác đỡ trống tránh hơn hẳn.
À, mình biết được rằng là khi mình gặp.
Bất cứ một vấn đề gì đó thì.
Mình có thể liên hệ theo số điện thoại của tổng đài.
Bảo hộ công dân. Mới đây tại cuộc họp.
Báo thường kỳ Chính phủ thì tôi được nghe.
Một thông điệp thế này. Tinh thần của Thủ tướng.
Là bảo hộ công dân, không riêng cá nhân nào.
Không riêng bất cứ trường hợp nào.
Mà toàn bộ công dân.
Của chúng ta ở nước ngoài nếu như gặp.
Vấn đề gì thì chính phủ.
Thì tất cả các bộ ngành liên quan sẽ đều.
Có trách nhiệm và hỗ trợ.
Công dân đó. Đó là tinh thần.
Đó là trách nhiệm. Thế nhưng rõ ràng để có thể.
Làm tốt được công tác này thì chúng ta.
Cần phải đầu tư hơn nữa về mặt.
Nguồn lực trong tương lai.
Phương châm thời gian tới.
Là kiện toàn và.
Làm sâu sắc hơn cái tính.
Chủ động kịp thời, tính chuyên nghiệp.
Và tính hiệu quả trong công tác bảo hộ công dân.
Hướng triển khai là tổng thể.
Tổng lực và chiến lược.
Theo đó thì hàng năm.
Đầu năm mới, Bộ Ngoại giao.
Đã chủ động để.
Đánh giá lại cái tình hình các khu vực trên thế giới.
Dưới cái góc nhìn bảo hộ công dân.
Để dự liệu các cái tình huống.
Khủng hoảng và định vị lại.
Sự phân bổ công dân trên toàn thế giới.
Và phân tích.
Tính đặc thù cho công tác bảo hộ công dân.
Theo từng địa bàn và trên cơ sở đó.
Thì Bộ Ngoại giao cũng xây dựng.
Trước những cái mô hình kế hoạch.
Ứng phó cho từng cấp độ.
Khủng hoảng phân bố nguồn lực.
Phù hợp và thiết kế những.
Chương trình hướng dẫn.
Nghiệp vụ sát với thực tế cho cán bộ.
Phụ trách cái công tác bảo hộ công dân.
Bộ Ngoại giao cũng sẽ tăng cường.
Những cái công tác thông tin tuyên truyền.
Để cảnh báo cho công dân khi ra nước ngoài.
Và kịp thời đưa ra.
Những cái khuyến cáo phù hợp.
Để công dân có cái thông tin cần thiết.
Khi đi xuất cảnh ra nước ngoài.
Hay lưu trú ở nước ngoài.
Và nhất là những cảnh báo đối với.
Những khu vực mà xảy ra.
Khủng hoảng hay thiên tai và chiến sự.
Bộ Ngoại giao cũng sẽ phát huy.
Cái vai trò của Tổng đài bảo hộ công dân.
Và nghiên cứu cái phần mềm ứng dụng.
Tiện ích cho về bảo hộ công dân.
Để người dân có thể cập nhật.
Và cài đặt miễn phí.
Và cập nhật trên các cái thiết bị điện tử của mình.
Và sử dụng bất kỳ lúc nào.
Bộ Ngoại giao cũng sẽ tăng cường cái hợp tác quốc tế.
Trong cái triển khai cái công tác bảo hộ công dân.
Trong cái thời gian tới.
Và không thể thiếu là.
Chúng tôi sẽ phải tăng cường.
Hợp tác với các cái cơ quan truyền thông.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà Hương Lan.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Kính chúc bà sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Trong những ngày diễn ra Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc 2015.
Nhân dân Việt Nam.
Phật tử Việt Nam vô cùng vinh dự.
Khi được cùng hàng ngàn Phật tử.
Và các vị khách đến từ nhiều quốc gia.
vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Tôn vinh những giá trị cao quý của đạo Phật.
Lần thứ ba được tổ chức tại Việt Nam.
Đại lễ Vesak là nhịp cầu kết nối tri thức.
Yêu thương và tư tưởng tiến bộ.
Vun đắp văn hóa hòa bình cho toàn nhân loại.
Cũng là dịp để bạn bè biết đến.
Một đất nước Việt Nam thanh bình, ổn định.
Người dân Việt Nam yêu chuộng hòa bình.
Là sự kiện quốc tế lớn của Liên Hợp Quốc.
Nước chủ nhà Việt Nam sẽ đón gần 2.000 đại biểu.
Đến từ 570 phái đoàn quốc tế.
Thuộc 116 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là một dịp thuận lợi.
Để quảng bá hình ảnh đất nước, con người.
Phật giáo Việt Nam với bạn bè quốc tế.
So với Thái Lan năm
Nước bạn chỉ mời được 81 quốc gia.
Cho đến thời điểm hiện nay.
Thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã mời được 113 quốc gia.
Và ba vùng lãnh thổ.
Nâng tổng số lên là 116.
và mười sáu quốc gia và vùng lãnh thổ
Đó là một sự kiện chưa từng có.
Trong bất kỳ một sự kiện quốc tế nào.
Do cộng đồng Phật giáo thế giới.
Tổ chức trong 8 thập niên qua.
Vesak 2019 cũng đón tiếp.
Nhiều nguyên thủ quốc gia tới dự.
Cùng với đó là các chuyến thăm.
Làm việc chính thức tại Việt Nam.
Những hoạt động như vậy cho thấy.
Vesak là một sự kiện đối ngoại quan trọng.
Góp phần nâng cao vai trò của Phật giáo Việt Nam.
Trong hội nhập quốc tế.
Đặc biệt là những cái sự kiện mà quốc tế mang.
Tầm vóc đã thành công.
Đó cũng chính là những cái điều.
Các vị nguyên thủ quốc gia.
Nhận lời mời của Ủy ban Tổ chức Quốc tế.
Nhận lời mời của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tham dự đại lễ lần này.
Chính cái sự quan tâm của chính phủ Việt Nam.
Đem lại một cái niềm tin.
Để các vị nguyên thủ quốc gia.
Các đại sứ của các nước.
Có các vị nguyên thủ quốc gia.
Tham dự ở Việt Nam.
Có cái niềm tin để mà.
Để mà các vị đó xác định tham dự.
về sắc hai nghìn mười chín
Không chỉ khẳng định nỗ lực.
Thành tiệu của Việt Nam về bảo đảm.
Quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Thúc đẩy giao lưu hợp tác quốc tế về tôn giáo.
mà còn khẳng định vai trò là thành viên.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Và sự ủng hộ của Việt Nam đối với nỗ lực.
Của Liên Hợp Quốc trong thúc đẩy hòa bình.
Hòa hợp giữa các tôn giáo và các nền văn hóa.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
Của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of Foreign Affairs Magazine by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving your.
Feedback and comments, as well as messages to remote relatives. Via.
trong các chương trình tiếp theo